Nếu đi dọc biên giới phía Bắc từ Điện Biên đến Quảng Ninh, từ núi ra biển, sẽ thấy vị trí của đỉnh thiêng Pò Hèn.
Trước đây là đồn 209 tại xã Hải Sơn, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, như một bông hoa đỏ trên vầng trán của Tổ quốc.
Và lịch sử không bao giờ quên, đây là nơi yên nghỉ của 86 chiến sĩ đã hy sinh anh dũng trong cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc tháng 2 năm 1979.
Vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 17 tháng 2 năm 1979, cán bộ chiến sĩ của đồn Pò Hèn phải chiến đấu với quân Trung Quốc tràn qua biên giới.
Từ Hải Hòa, Móng Cái đến Pò Hèn với pháo hạng nặng và nhiều loại hỏa lực bắn dữ dội vào các đồn biên phòng 209, 210, 211, 212 và các đội công nhân lâm nghiệp, khu dân cư dọc tuyến biên giới.
Sau trận chiến, hơn 30 cán bộ chiến sĩ tập trung tìm và quy tụ hài cốt của đồng đội.
Do đã có sự chuẩn bị tốt.
Nên trong những đợt tấn công đầu tiên của địch, đồn Pò Hèn đã giảm thiểu được những mất mát lực lượng. Cái cuộc chiến tranh biên giới là một cuộc chiến tranh đáng tiếc, gây ra.
Hôm nay cùng nhau giữ gìn cái tình cảm, cái trân trọng cái tình cảm tốt đẹp của hai đảng, hai dân tộc. Từ ngày 17 tháng 2 đến ngày 11 tháng 3 năm 1979, không quản nắng mưa, gió rét, trong suốt 21 ngày đêm, các chiến sĩ đồn Pò Hèn đã tìm thấy 40 hài cốt của đồng đội. Ngày hôm nay, sau 40 năm, những người còn sống trong cuộc chiến tranh năm ấy không khỏi bùi ngùi xúc động khi gặp lại nhau tại nơi những người đồng đội đã để lại phần đời của mình để bảo vệ biên cương Tổ quốc. Đồn biên phòng 209 năm xưa, đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ Pò Hèn hiện nay đã trở thành khu di tích lịch sử cấp tỉnh.
Là một trong những địa chỉ đỏ trong việc giáo dục truyền thống đấu tranh bảo vệ chủ quyền biên giới Tổ quốc.
Sáng ngày 17 tháng 2 thì khoảng 5 giờ kém 15, quân địch bắt đầu họ nã pháo vào khu vực đồn và các cái điểm chốt của ta.
Tất cả anh em cán bộ chiến sĩ trong cái thời gian trước và sau Tết đã lệnh.
Đêm ngủ là phải nằm hầm, chứ không phải nằm trên giường.
Chính vì tinh thần cảnh giác rất là cao.
Khi họ pháo kích vào thì chưa có ai bị thương.
Hàng năm, vào ngày 17 tháng 2, ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Đồn biên phòng Pò Hèn tổ chức đón tiếp hàng nghìn lượt người đến thành kính dâng hương tưởng niệm.
Và thắp nến tri ân tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã dũng cảm hy sinh trong cuộc chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.